Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về thực hiện nghị quyết số 24 và chỉ thị số 45 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Điện Biên về công tác dân tộc.
Phát biểu tổng kết tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao quá trình thực hiện kết quả triển khai nghị quyết số 24.
Và chỉ thị số 45 trong những năm qua trên địa bàn.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đề nghị tỉnh Điện Biên cần quan tâm hơn nữa đến đời sống của đồng bào các dân tộc.
Đặc biệt là nhóm các dân tộc ít người như Cống, Sila cần quan tâm vào việc xóa đói giảm nghèo theo hướng đa chiều.
Cần có sự quan tâm đến công tác giáo dục để thay đổi nhận thức của giới trẻ trong việc giảm nghèo bền vững trong tương lai.
Điện Biên cũng cần chú trọng công tác bảo tồn và phát huy bản sắc trong đời sống văn hóa tín ngưỡng của người Mông.
Cũng như cộng đồng các dân tộc, cần có sự nỗ lực trong công tác di dân người dân tộc Mông trên địa bàn tỉnh.
Cố gắng giữ vững an ninh chính trị, phát huy vai trò của hệ thống già làng trưởng bản.
Người có uy tín trong xóa đói giảm nghèo, xây dựng kinh tế và giữ vững an ninh trật tự.